Võ Hoài Phương là người chỉ đạo đường dây làm giả xăng dầu quy mô lớn.
Phương bị bắt quả tang khi đang chỉ đạo Hiếu và Hoàng bơm hóa chất từ xe bồn xuống bồn chứa xăng.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu thuộc ấp 1 phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ vào đêm 18 tháng 6.
Khám xét tại cây xăng và tại nhà của Phương, công an thu giữ hàng trăm triệu đồng, chất bột tạo màu.
Thiết bị kiểm tra ron và nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lấy mẫu đưa đi giám định, làm rõ số lượng xăng đã được các đối tượng tiêu thụ trong thời gian qua.
Và tạm giữ khẩn cấp 9 đối tượng gồm chủ công ty, phụ trách cây xăng, nhân viên và các lái xe bồn.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa đưa nguyên giám đốc và ba thuộc cấp của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, Agribank Hòa Thắng ra xét xử sơ thẩm về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo bị xét xử gồm Trần Đình Tuấn, 64 tuổi, nguyên là giám đốc Agribank Hòa Thắng, Bùi Thị Như An, 48 tuổi, nguyên là phó giám đốc.
Nguyễn Trường Sơn, 40 tuổi, nguyên là trưởng phòng kế hoạch kinh doanh và Nguyễn Văn Tuất, 39 tuổi, là nhân viên tín dụng.
Theo cáo trạng, vì muốn đạt mục tiêu kế hoạch kinh doanh của Agribank Hòa Thắng, trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015.
Bị cáo trên đã lập 74 hợp đồng tín dụng cho 38 khách hàng vay vốn.
Trong quá trình lập các hồ sơ tín dụng, các bị cáo đã cố ý nâng khống giá trị tài sản đảm bảo để cho vay theo nhu cầu của khách hàng.
Hậu quả của các khoản vay trên là khách hàng không có khả năng trả nợ, ngân hàng không thu hồi nợ được do không có tài sản đảm bảo.
Hoặc xử lý tài sản đảm bảo nhưng không đủ để thu hồi nợ, gây thiệt hại cho ngân hàng tổng số tiền gốc là hơn 20 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tuấn 8 năm 6 tháng tù giam, bị cáo An 8 năm tù giam, bị cáo Sơn 7 năm 6 tháng tù giam.
Và bị cáo Tuất 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến vào chiều ngày hôm qua trên đường Đỗ Quang thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đang vào cuộc điều.

Ngay sau khi nhận được tin báo từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy, Công an quận Thanh Khê đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường và ghi nhận xác minh sự việc.
Qua xác minh ban đầu được biết có hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí đuổi nhau từ đường Nguyễn Hoàng đến đường Đỗ Quang.
Khi đến trước số nhà 116 Đỗ Quang, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, cả hai nhóm đã dùng hung khí xông vào chém nhau.
Đã khiến cho bốn thanh niên của cả hai bên bị thương tích.
Sau khi đánh chém nhau, cả hai đã bỏ chạy.
Để lại những người bị thương, được người dân và lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu tại nhiều bệnh viện khác nhau.
Hiện công an quận Thanh Khê đã cơ bản xác định được danh tính của hai nhóm thanh niên nói trên.
Trú tại địa bàn quận Hải Châu và tiến hành truy xét toàn bộ số đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Cao Quốc Phát sinh năm 1966, trú tại phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Là tài xế hãng xe Hoa Mai đã gây ra vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 51.
khiến một người chết và hai người bị thương vào sáng sớm cùng ngày.
Tài xế Cao Quốc Phát bị khởi tố bởi hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Quy định tại khoản 1 điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015.
Vào khoảng gần 6 giờ sáng ngày 22 tháng 6, tài xế Cao Quốc Phát điều khiển xe khách của hãng xe Hoa Mai.
Lưu thông trên quốc lộ 51 hướng từ Vũng Tàu đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn giao với khu công nghiệp Mỹ Xuân A thuộc phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Xe khách này đã va chạm với đuôi xe mô tô do người phụ nữ điều khiển.
Chở theo hai người đang dừng xe giữa giao lộ chờ qua đường.
Hậu quả người phụ nữ tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương.
Sau đó xe khách tiếp tục đâm trúng một mô tô khác.
Trên xe có hai nam thanh niên chưa rõ lai lịch.
Tài xế Phát khai nhận điều khiển xe sát giải phân cách cứng.
Lúc này đèn giao thông đang báo hiệu còn 4 giây thì đèn xanh.
Nên cho xe tăng tốc vượt qua thì gây ra vụ tai nạn nói trên.
Tại địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc bắt đầu bước vào mùa mưa kéo dài.
Các tuyến đường quốc lộ hay tỉnh lộ, liên huyện luôn trong tình trạng có nguy cơ sạt lở.
Dẫn tới ách tắc giao thông.
Hoặc tai nạn giao thông nếu như lái xe không chú ý quan sát.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, sạt lở đất.
Giảm thiểu thiệt hại về người và giảm tình trạng ách tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lai Châu đã chủ động những phương án ứng phó.
Với những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Km số 8 + 700, tỉnh lộ 127 thuộc xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Thời gian qua, do ảnh hưởng bởi nhiều trận mưa lũ.
Một góc của quả đồi này bị sạt lở, chắn ngang đường, gây ách tắc giao thông kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt kịp thời tại điểm sạt lở.
Ngăn chặn người dân có ý định vượt điểm sạt lở để tiếp tục di chuyển.
Đồng thời thông báo cho cơ quan quản lý đường bộ đưa máy móc thiết bị tới xử lý. Chúng tôi đã trực tiếp báo cáo lãnh đạo đơn vị, sau đó lãnh đạo đơn vị cử cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông của công an huyện ra hiện trường thực tế. Sau đó chúng tôi đã thông báo cho cơ quan quản lý đường bộ cử máy móc.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu, với địa hình chủ yếu là đồi núi cao, mưa kéo dài.
Nhiều điểm sạt lở đã ngấm nước mưa lâu ngày.
Tuy nhiên, do thời tiết bất thường, có những lúc trời hanh nắng khiến nhiều lái xe chủ quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lai Châu.
Cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền đến các lái xe cũng như cảnh báo, cắm biển báo.
Tại các tuyến đường có nguy cơ sạt lở cao.
trong thời điểm mấy hôm nay cũng có sự sạt lở sạt lở đường
Là cho thông xe luôn. Tuy nhiên là năm nay do mưa lũ rất là nhiều, cường độ cao thì trên địa bàn xã trong thời điểm mấy hôm nay cũng có cái sự sạt lở đường, và trong quá trình mà sạt lở thì đối với lực lượng giao
Thông thì luôn luôn trực sẵn sàng và khơi thông làm sao là đảm bảo cái giao thông được thông suốt cho bà con đi lại. Diễn biến phức tạp của.
nguyễn xuân trực sàng và khơi thông làm sao đảm bảo giao thông được thông suyết cho bà con đi lại